Ngày 15 tháng 5, tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra lễ công bố nhà tài trợ chính.
Và bốc thăm xếp lịch thi đấu giải bóng đá nữ vô địch quốc gia Cúp Thái Sơn Bắc 2019.
Giải bóng đá nữ vô địch quốc gia Cúp Thái Sơn Bắc 2019 tiếp tục có 7 đội tham dự.
Gồm Hà Nội, Phong Phú Hà Nam, Sơn La, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Than khoáng sản Việt Nam và TNG Thái Nguyên.
Giải năm nay sẽ trở lại thi đấu theo thể thức vòng tròn hai lượt, lượt đi và lượt về để tính điểm.
Xếp hạng từ hạng nhất đến hạng 7, giống như thể thức thi đấu đang được áp dụng tại các giải bóng đá chuyên nghiệp vô địch quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, các nhà chuyên môn đánh giá giải đấu đang có bước tiến, tính cạnh tranh ngày càng cao hơn.
Là môi trường tốt cho các cầu thủ nữ nuôi dưỡng niềm đam mê và khát vọng được góp mặt trong đội hình đội tuyển nữ quốc gia.
Các trận đấu thuộc giai đoạn lượt đi sẽ diễn ra từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 năm 2019 tại sân vận động 19 tháng 8, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Giai đoạn lượt về sẽ diễn ra từ ngày 13 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10 năm 2019 tại sân vận động Hà Nam, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.